Vâng thưa quý vị, sau nhiều ngày ấm áp thì thời tiết tại thủ đô Hà Nội cũng như là tại các tỉnh thành phía Bắc lại xuất hiện đợt rét đậm trở lại.
Trong ngày thứ hai đầu tuần thì sáng sớm có mưa rét, vùng núi có nhiệt độ từ 9 tới 13 độ C.
Trưa chiều mưa tạnh nhưng mà cảm giác mới bớt rét bút hơn và nhiệt độ sẽ tăng lên là khoảng 19 độ C.
Vâng ạ, với tiết trời rét ẩm như thế này thì nền nhiệt xuống thấp, quý vị cần phải đặc biệt lưu ý đến nguy cơ đột quỵ người cao tuổi.
Cần phải giữ ấm cơ thể, hạn chế tập thể dục lúc sáng sớm, cần phải bổ sung nhiều vitamin, chất xơ từ rau củ quả.
Điều này sẽ giúp làm giảm lượng cholesterol, phòng tránh các bệnh về tim mạch và tai biến vào mùa đông.
Đó là đôi nét đáng chú ý về tình hình thời tiết trong ngày hôm nay.